Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa khởi tố hai đối tượng Nguyễn Thị Kim Anh.
Quê tại tỉnh Lâm Đồng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam Bô Việt.
Và Ji Jiang Phiu, quốc tịch Trung Quốc, vì hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Dưới danh nghĩa là chuyên gia.
Theo tài liệu điều tra, vốn có thời gian lao động tại Đài Loan.
Kim Anh đã quen biết với nhiều người Trung Quốc, trong đó có Yang Phi.
Khi về Việt Nam, Kim Anh được yêu cầu đại diện pháp lý để đứng ra thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam Po Việt.
Với mức lương là 12 triệu đồng một tháng cho chức danh giám đốc và ra Đà Nẵng làm việc.
Từ tháng 9 năm 2019, công ty này bắt đầu hoạt động nhưng không có trụ sở và hoạt động kinh doanh.
Đến tháng 3 năm 2021, Yang Phi nhờ Kim Anh sử dụng tư cách pháp nhân của công ty để bảo lãnh cho một người bạn.
Tên là Wang Su nhập cảnh vào Đà Nẵng, Việt Nam dưới danh nghĩa là chuyên gia.
với giá là một triệu đồng một tháng
Mươi triệu đồng. Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan.